Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La, ngày 2 tháng 2 vừa qua, tổ công tác Huổi Luông, đồn biên phòng Mường Lèo phối hợp với trạm y tế xã Mường Lèo, huyện Sốp Cộp đến kiểm tra công dân Giàng Thị Sao.
Thì phát hiện chị Sao cùng em gái Giàng Thị Mai có biểu hiện ho sốt không rõ nguyên nhân. Sau khi lấy mẫu đi xét nghiệm tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, kết quả âm tính với nCoV.
Như vậy đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Sơn La chưa xuất hiện trường hợp nào dương tính với virus corona.